8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cùng những thông tin về thành tựu kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm, việc Trung ương ban hành quy định về nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Việc Trung ương nhất trí cao giới thiệu đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để Quốc hội bầu chức danh Chủ tịch nước trong kỳ họp tới.
Và việc Trung ương quyết định kỷ luật các cán bộ cấp cao vi phạm đã khiến cử tri tràn đầy tin tưởng và kỳ vọng lớn lao.

Xứng đáng vào vị trí cực kỳ quan trọng, xứng tầm quốc gia và quốc tế.
Nhân dân tuyệt đối tin tưởng, đồng tình ủng hộ và kính mong đồng chí Tổng Bí thư tiếp nhận trọng trách cao cả này để phụng sự Tổ quốc, phục vụ Đảng, phục vụ nhân dân được lâu hơn, nhiều hơn.
Qua nghiên cứu dự thảo quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, tôi thấy rất tâm đắc và đồng tình cao với dự thảo này.
Có quy định này để cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ đảng viên giữ trọng trách lớn, luôn rèn luyện.
Phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, luôn cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư để xứng đáng là người lãnh đạo, người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Cũng qua quy định này, nhân dân tham gia giám sát nhằm xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền thật sự trong sạch vững mạnh.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên chính là thực hiện việc xây dựng đội ngũ cán bộ đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của cách mạng.
Trong thời gian trước mắt và lâu dài, tôi đề nghị quy định này sớm được ban hành và đi vào cuộc sống.
Cử tri ghi nhận việc kỳ họp thứ 5 của Quốc hội đã kịp thời dừng việc thông qua luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt đã đáp ứng nguyện vọng của đông đảo cử tri Hà Nội và cả nước.
Nhiều ý kiến tập trung vào công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng, ghi nhận những kết quả trong thời gian gần đây được nhân dân dõi theo và đồng tình ủng hộ.
Cử tri cũng lưu ý tiến trình xét xử các vụ án tham nhũng còn chậm.
Việc kê khai tài sản của cán bộ, đảng viên và thu hồi tài sản tham nhũng còn nhiều hạn chế.
Cử tri Hà Nội hoan nghênh việc kỳ họp thứ 6 của Quốc hội khóa 14 sẽ xem xét và thông qua 9 dự án luật, cho ý kiến vào 6 dự án luật khác.
Các ý kiến của cử tri cũng tập trung đóng góp cụ thể vào các dự án luật sửa đổi như luật phòng chống tham nhũng, luật giáo dục, luật công an nhân dân, luật phòng chống tác hại rượu bia, luật chăn nuôi, luật trồng trọt.
Đồng thời, cử tri bày tỏ băn khoăn về những vấn đề.
Còn bất cập trong công tác giáo dục và đào tạo, trong lĩnh vực giao thông vận tải, tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Những bất cập của ngành y tế vẫn là mối quan tâm của đông đảo cử tri.
Cử tri cũng đề cập đến một số vụ việc cụ thể của Hà Nội như xử lý 57 căn biệt thự ở huyện Ba Vì, tình trạng mương Phan Kế Bính, quá trình thanh tra sử dụng đất ở khu vực đất vàng, việc cấp sổ đỏ ở phường Quảng An, giải pháp khắc phục các dự án treo.
Việc công khai quy hoạch hai bên bờ sông Hồng, những bất cập trong quy hoạch nhà cao tầng, hiệu quả của dự án BRT, việc cải tạo xây mới các trường học, tình trạng quá tải trường học và chủ trương triển khai chương trình sữa học đường, công tác cải tạo các di tích văn hóa.

sau khi lắng nghe hai mươi một ý kiến của cử tri hà nội tổng bí thư nguyễn phú trọng đã thay mặt đại biểu quốc hội đơn vị bầu cử số một tiếp thu ý kiến của cử tri

Ngành xem xét giải quyết trong thời gian tới. Hôm nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Đức Hòa trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri phát biểu bày tỏ nhiều ý kiến, kiến nghị liên quan đến tình hình chính trị, kinh tế, xã hội.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết, thời gian qua, Đảng, Nhà nước đang rất quyết tâm thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
Thể hiện qua việc nhiều vụ án lớn được đưa ra xét xử như vụ việc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Vụ án Phan Văn Anh Vũ hay còn gọi là Vũ Nhôm.
Thời gian tới, các cơ quan chức năng tiếp tục đẩy mạnh thực hiện công tác này.
Nhằm bảo đảm trong sạch bộ máy, hoạt động hiệu quả.
Về vấn đề nợ công, Phó Thủ tướng cho rằng nợ công là yếu tố bảo đảm kinh tế vĩ mô của đất nước.
Do đó được kiểm soát chặt chẽ trong ngưỡng an toàn.
Chính phủ cùng các bộ ngành đang thực hiện nhiều giải pháp để kéo giảm nợ công.
Đồng thời bảo đảm các yếu tố đầu tư phát triển, thúc đẩy nền kinh tế phát triển ổn định, bền vững.
Về các đề xuất kiến nghị của cử tri, Phó Thủ tướng tiếp thu, ghi nhận để chuyển đến Quốc hội.
Và các cơ quan liên quan xem xét, giải quyết theo thẩm quyền.
Tại Lai Châu, chiều nay Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lai Châu.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Tân Uyên.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Đánh giá cao những nỗ lực của huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu trong phát triển kinh tế xã hội thời gian qua.
Đồng thời đề nghị chính quyền địa phương cần hỗ trợ để người dân tiếp tục khai thác cây rừng.
Bảo đảm phù hợp với điều kiện của địa phương.
Về những vấn đề cử tri quan tâm như việc Tổng Bí thư làm Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Điều này là rất hợp lý, khoa học, tạo sự thống nhất trong Đảng và điều hành của đất nước.
Phù hợp với điều kiện của nước ta hiện nay.
Việc xây dựng đường cao tốc đến Lai Châu là rất quan trọng để thúc đẩy kinh tế xã hội của địa phương phát triển.
Dự kiến là làm theo quy mô đường cấp 3 miền núi, từ nguồn vốn vay ADB, phần đầu đến cuối năm 2019 có thể khởi công.
Vào lúc 11 giờ sáng nay theo giờ địa phương, tức 9 giờ sáng theo giờ Việt Nam.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã diễn ra trọng thị.
Tại dinh Thủ tướng Nhật Bản, thủ đô Tokyo, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Lễ đón chính thức bắt đầu với nghi thức quân nhà cử quốc thiểu hai nước.
Thủ tướng Shinzo Abe mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới khu vực lễ đài.
Quân nhạc cử quốc thiểu hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Tiếp đó, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc duyệt đội danh dự.
Đến vị trí quốc kỳ, hai nhà lãnh đạo nghiêng mình chào quốc kỳ Việt Nam Nhật Bản.
Hai thủ tướng tiếp tục duyệt đội danh dự và quay trở lại lễ đài.
Ngay sau đó, hai thủ tướng bắt tay, giới thiệu thành phần chính thức của đoàn và tiến về phòng hội đàm.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản và tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10.
Hôm nay tại văn phòng Thủ tướng Nhật Bản, sau lễ đón trọng thể.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm và dự tiệc chiêu đãi của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Trong bầu không khí thân mật và tin cậy.
Lẫn nhau, hai thủ tướng bày tỏ vui mừng về việc quan hệ hữu nghị hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
đang phát triển tốt đẹp, thực chất trên mọi lĩnh vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Thủ tướng Shinzo Abe vừa tái đắc cử Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
Bày tỏ tin tưởng rằng với sự lãnh đạo của Thủ tướng Shinzo Abe.
Đất nước Nhật Bản sẽ ngày càng đóng vai trò tích cực tại khu vực và trên thế giới.
Quan hệ Việt Nam Nhật Bản sẽ ngày càng được tăng cường.
Thủ tướng Shinzo Abe thay mặt chính phủ và nhân dân Nhật Bản gửi lời chia buồn sâu sắc.
Về sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đánh giá cao sự đóng góp tích cực của hai nhà lãnh đạo vào việc phát triển quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường sự tin cậy chính trị.
Thông qua việc duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Thúc đẩy hợp tác quốc phòng, an ninh hiệu quả và thực chất.
Về hợp tác kinh tế, hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục thúc đẩy liên kết kinh tế giữa hai nước.
Theo tinh thần hai bên cùng có lợi.
Thủ tướng Abe cảm ơn và đánh giá cao Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm Nhật Bản.
Và dự hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản, khẳng định chính phủ Nhật Bản coi trọng sự phát triển bền vững của Việt Nam.
Và sẽ nỗ lực vì sự phát triển của Việt Nam thông qua thúc đẩy các dự án ODA.
Và đầu tư của doanh nghiệp Nhật Bản vào Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị Nhật Bản xem xét miễn thuế thu nhập và thuế cư trú.
Cho thực tập sinh Việt Nam tại Nhật Bản và tạo thêm thuận lợi trong việc cấp thị thực nhập cảnh.
Cho người du lịch Việt Nam sang Nhật Bản.
Về vấn đề khu vực và quốc tế, hai thủ tướng khẳng định hợp tác để đảm bảo thành công.
Cho hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 10, cùng nỗ lực thúc đẩy quan hệ ASEAN Nhật Bản.
Khi Việt Nam giữ vai trò điều phối viên quan hệ ASEAN Nhật Bản giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Về vấn đề Biển Đông, hai thủ tướng khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm an ninh.
An toàn hàng hải, hàng không, giải quyết mọi tranh chấp bất đồng bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Cạnh một chính quyền nông thôn. Cũng trong sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng Nhân dân thành phố đã tiến hành họp bất thường để xem xét một số tờ trình liên quan đến việc triển khai cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh theo nghị quyết 54 của Quốc hội và một số nội dung khác.
Đặc biệt, đề án chương trình sữa học đường được thảo luận tích cực tại kỳ họp.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự kỳ họp.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu 90% trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học các trường.
Tham gia đề án được uống sữa theo chương trình sữa học đường.
Đồng thời 100% cha mẹ học sinh, người chăm sóc có con em tham gia đề án được truyền thông.
Tư vấn về chương trình sữa học đường.
Mục tiêu đặt ra là tỷ lệ suy dinh dưỡng thể nhẹ cân ở trẻ em mẫu giáo và học sinh tham gia đề án dưới 4,4.
Tỷ lệ suy dinh dưỡng thể thấp còi ở trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học tham gia đề án là dưới 6,8.
Các đại biểu bày tỏ sự thống nhất về mục tiêu và sự cần thiết của đề án sữa học đường.
Có sức tác động lớn trên nhiều phạm vi.
Nhiều đại biểu quan tâm đến tính hiệu quả, sự đồng thuận, tránh phân biệt đối xử giữa các học sinh được uống sữa.
Đảm bảo về chất lượng sữa, các tiêu chí đặt ra để cho các bé uống sữa.
Ngoài ra, đại biểu cũng lo ngại về việc móc nối với các đơn vị để làm hợp đồng.
Gây tai tiếng và mất lòng tin của các bậc phụ huynh và người dân.
Vì vậy, việc đấu thầu cần có cơ chế giám sát chặt chẽ.
Các đại biểu cũng nêu ý kiến về tỷ lệ chi trả tiền sữa.
Trong đó phụ huynh đóng góp 50%, liệu sẽ ảnh hưởng đến các gia đình mà đời sống còn khó khăn?
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị quan chức cao cấp chuẩn bị cho hội nghị Bộ trưởng Nông lâm nghiệp ASEAN lần thứ 40.
Theo đó, từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 10 năm 2018.
Việt Nam sẽ chủ trì tổ chức các hội nghị quan trọng.
Hội nghị Bộ trưởng Nông lâm nghiệp ASEAN lần thứ 40.
Hội nghị Bộ trưởng Nông lâm nghiệp ASEAN Cộng 3 lần thứ 18.
Hội nghị Bộ trưởng Nông lâm nghiệp ASEAN Trung Quốc lần thứ 6.
Về giám sát chất lượng, kiểm tra và kiểm dịch trong lĩnh vực nông lâm nghiệp.
Với vai trò là chủ tịch hội nghị trong nhiệm kỳ này.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ phối hợp với Ban thư ký.
Để điều phối toàn bộ các hoạt động hợp tác của 53 nhóm công tác.
Và hơn 20 đối tác chiến lược của ASEAN.
Với thị trường có quy mô hơn 620 triệu dân.
Và tổng GDP hàng năm hơn 2.600 tỷ đô la Mỹ.
Tham gia ASEAN giúp Việt Nam tăng thêm khối lượng trao đổi thương mại.
Với các nước trong khu vực.
Trong đó thương mại nông lâm sản chiếm một vị trí quan trọng.
Với gạo, thủy sản, rau củ quả.
Là những nhóm hàng chính xuất khẩu vào thị trường này.
Với giá trị chiếm khoảng 30% tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Được biết năm 2017, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu nông lâm thủy sản.
Sang khu vực ASEAN đạt 5,73 tỷ.
được biết năm hai nghìn mười bảy tổng kim ngạch xuất nhập khẩu nông lâm thủy sản

được biết năm hai nghìn mười bảy tổng kim ngạch xuất nhập khẩu nông lâm thủy sản
sang khu vực asean đạt năm bảy mươi ba tỷ usd

Đường lối xây dựng đất nước. Đến nay, kinh tế, chính trị.
được biết năm hai nghìn mười bảy tổng kim ngạch xuất nhập khẩu nông lâm thủy sản
Mục tiêu đưa Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc.
Ương vào năm 2022. 60 năm đã trôi qua kể từ ngày đầu tiên Bác về thăm Bắc Ninh. Thì bây giờ chúng ta kỷ niệm 60 năm Bác về thăm bằng cách tự đánh giá lại những đã làm được những gì. Thì tôi thấy một điểm rất
Đáng tự hào là từ một Bắc Ninh còn nghèo khổ.
Lam lũ vất vả.
Thời kỳ đầu cách mạng.
Bây giờ là một Bắc Ninh giàu có, văn minh, hiện đại như thế này.
Mà trong một tương lai.
Không xa nữa.
Thì sẽ thành phố trực thuộc trung ương.
Thì đấy là một bước phát triển rất lớn.
Thực hiện đúng cái mong muốn của Bác.
Là phát triển nhanh.
Vì cuộc sống của nhân dân.
Những lời dạy của Bác đối với Bắc Ninh.
Thì chúng tôi thấy rằng là luôn có giá trị.
Trong thực tiễn.
Trong ban chấp hành chúng tôi cũng đã xác định.
Muốn xây dựng Bắc Ninh.
Trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Thì trước hết trong.
Ban chấp hành từ tỉnh đến cơ sở.
Phải xây dựng cái sự đoàn kết.
Thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo.
Và phải luôn quán triệt.
Gần dân sát dân.
Và gắn bó với nhân dân.
Chúng ta đề ra đường lối chủ trương.
Chính sách, cơ chế gì đó.
Của tỉnh thì cũng phải gắn liền.
Với cái lợi ích của nhân dân.
Xuất phát từ mục đích lợi ích của nhân dân.
Để đề ra các nghị quyết chủ trương.
Chính sách cho nó sát hợp.
Phát biểu tại hội thảo.
Đồng chí Nguyễn Nhân Chiến.
Ủy viên Trung mương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh nhấn mạnh.
Những lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Trong 18 lần Bác về thăm.
Đã thể hiện tầm nhìn, tư tưởng chỉ đạo.
Mang tính chiến lược, toàn diện và sâu sắc.
Có giá trị lý luận và thực tiễn.
Đối với Bắc Ninh trên rất nhiều lĩnh vực.
Thông qua hội thảo, với những phân tích sâu sắc.
Về giá trị lý luận và thực tiễn.
Trong việc thực hiện những lời căn dặn của Bác với Bắc Ninh.
Của các chuyên gia trong các lĩnh vực.
Càng làm sâu sắc, phong phú hơn giá trị tư tưởng Hồ Chí Minh.
Tạo động lực cho toàn đảng, toàn dân.
Tiếp tục thực hiện tốt lời bác dạy.
Sáng nay tại Hà Nội.
Học viện Hành chính Quốc gia đã tổ chức lễ khai giảng.
Năm học mới 2018-2019.
Dưới hình thức trực tuyến.
Với vai trò là trung tâm quốc gia đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ công chức viên chức nhà nước.
Học viện Hành chính Quốc gia.
Đã có nhiều đóng góp quan trọng.
Vào quá trình nâng cao hiệu lực, hiệu quả.
Của nền hành chính nhà nước.
Thực hiện cải cách hành chính, cải cách chế độ công vụ công chức.
đặc biệt kể từ năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Học viện đã có bước chuyển mình quan trọng.
Theo hướng tinh gọn, tập trung đào tạo.
Nguồn nhân lực có chất lượng, nghiên cứu khoa học hành chính.
Ghi nhận và biểu dương.
Những nỗ lực thành tích của nhà trường.
Thời gian qua, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân.
Đề nghị học viện tiếp tục đổi mới.
Nội dung đào tạo, đảm bảo lý luận.
Và đáp ứng yêu cầu thực tiễn của nền hành chính.
Nhà nước kiến tạo, liêm chính, trách nhiệm.
Hiện đại, phục vụ nhân dân.
Đồng thời quy hoạch học viện thành trung tâm đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ công chức viên chức.
Ngang tầm khu vực.
Chiều nay, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị giao ban báo chí.
Nhằm đánh giá kết quả công tác tuyên truyền.
Về phong trào công nhân và hoạt động.
Công đoàn Việt Nam quý 3 năm hai nghìn hai mươi.
Định hướng tuyên truyền quý 4 năm hai nghìn hai mươi.
Trong quý ba năm 2018.
Có nhiều sự kiện quan trọng diễn ra.
Như trao giải thưởng Nguyễn Đức Cảnh lần thứ ba.
Vinh danh 8 công trình có ý nghĩa thiết thực.
Đối với sự phát triển của đất nước.
Tại chương trình Vinh quang Việt Nam.
Dấu ấn những công trình.
Đặc biệt là Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12.
Đã được các cơ quan báo chí tuyên truyền đậm nét và đầy đủ.
Qua đó đã làm nổi bật vai trò của các cấp công đoàn.
Trong công tác chăm lo quyền lợi cho đoàn viên công đoàn và người lao động.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam.
Là sự mở đầu cho thời kỳ đổi mới.
Sẽ tập trung hoàn thiện thể chế.
Chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ công đoàn.
Có đủ năng lực pháp lý để bảo vệ quyền lợi cho người lao động.
Quan tâm chăm lo nhiều hơn nữa.
Đời sống vật chất, tinh thần và nhận thức chính trị của công nhân.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong phương hướng hoạt động.
Để giải quyết thỏa đáng những bức xúc của người lao động.
Bên cạnh đó.
Phần đầu kết nạp thêm 2 triệu đoàn viên.
Trong đó tập trung vào khu vực ngoài nhà nước.
Để nâng cao vai trò trách nhiệm của các tổ chức công đoàn.
Hướng tới sẽ có những mô hình tư vấn pháp lý đầy đủ cho người lao động.
Cũng như cung cấp đầy đủ kiến thức về pháp luật.
Để người lao động nắm được.
Chuyển đến với những thông tin về tình hình thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Khoảng tối và đêm ngày mai ngày chín tháng 10.
Một bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ.
Từ ngày 10 tháng 10.
Bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ.
Và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Từ đêm mai chín tháng mười.
Gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền.
Và các tỉnh Đông Bắc Bộ cấp 2, 3.
Vùng ven biển cấp 3 4.
Từ ngày 10 tháng 10.
Các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 22 độ.
Ở vùng núi phía Bắc có nơi chuyển rét.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Ở Vịnh Bắc Bộ, sáng sớm ngày 10 tháng 10.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh dần lên cấp sáu.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sáng nay, triều cường tiếp tục dâng cao.
Gây ngập nhiều tuyến đường ở các quận huyện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến cho giao thông đi lại khó khăn.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Từ ngày chín đến ngày 11 tháng 10.
Đỉnh triều cường sẽ xuất hiện.
Vượt mức báo động 3.
Triều cường dâng cao từ sáng sớm ngày 8 tháng 10.
Đã ảnh hưởng lớn đến việc đi lại.
Sinh hoạt của người dân các quận 7, Bình Tân, huyện Nhà Bè.
Mực nước dâng cao chủ yếu.
Tại một số tuyến đường như.
Huỳnh Tấn Phát, Lê Văn Lương, Hồ Học Lãm.
Khiến việc di chuyển thực sự vất vả.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Từ nay đến ngày 13 tháng 10.
Triều cường tiếp tục xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và đỉnh triều xuất hiện từ ngày 9 đến 11 tháng 10.
vượt mức báo động 3 từ 15 đến 20 cm.
Thành phố chỉ đạo các ngành chức năng.
Có biện pháp chủ động ứng phó kịp thời.
Phải cắm những biển cảnh báo.
Và bố trí lực lượng cơ động điều tiết giao thông.
Hướng dẫn người dân di chuyển an toàn.
Qua những khu vực trọng điểm ngập úng do triều cường.
Còn tại Cần Thơ, khoảng 4 giờ sáng nay.
Người dân ở khu vực Cồn Khương, phường Cái Khế.
Quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Hốt hoảng khi phát hiện nước từ sông Hậu.
Bất ngờ tràn qua đê bao.
Vào vườn cây nền nhà gây ngập nặng.
Hiện địa phương đang khẩn trương di rời người.
Cũng như là tài sản ra khỏi những khu vực bị ngập sâu.
Theo người dân ở nơi đây.
Nguyên nhân gây ngập là do nước lũ kết hợp triều cường dâng cao.
Tràn qua đoạn đê bao Cồn Khương.
Ở khu vực 3 phường Cái Khế.
Ngoài ra, hai đoạn đê bao ở khu vực này.
Cũng bị sạt lở một phần.
Khoảng 5 giờ sáng, bốn mấy 5 giờ sáng.
Mới ngập lên.
Thì ban đầu tiên ngập thì cũng không có cao không.
Từ từ bà con anh em trong gia đình.
Thì xúm lại dọn đồ, dọn đạc đồ.
Rồi tới khoảng 5 giờ mấy 6 giờ là ngập.
Coi như là không còn ở được nữa.
Là phải tản cư mấy đứa nhỏ rồi phải chạy về bển hết.
Coi như là còn ở đây chỉ có mình anh tôi ở đây thôi.
Ngập rất là sâu.
Ghi nhận bước đầu.
Có 20 hộ dân ở khu vực 3 phường Cái Khế bị ảnh hưởng.
Người dân cho biết.
Mặc dù có đê bao nhưng những năm gần đây.
Mực nước sông Hậu dâng lên quá cao.
Người dân không thể gia cố được.
Có đê bao rõ ràng đàng hoàng.
Nhưng mà đều những năm là sắp.
Vì đây là nước quá lớn, người dân người ta gia cố không nổi luôn.
Rồi nó mới xảy ra vấn đề bể.
Là mấy năm nay năm nào cũng bể hết.
Tại vì cái nguồn kinh phí của dân.
Nó ngay nó cũng nghèo.
Thành ra đóng góp nếu làm cho cái thí dụ cái đê bao.
Cho nó được chất lượng thì không có tiền làm.
Thành ra là chỉ tạm thời năm nào cũng gia cố.
Nhưng đều gặp con nước này nó quá lớn.
Đây là chịu không nổi, nó mới vỡ đê.
Anh em dân phòng và bà con cũng tự cơi nới.
Rồi anh em lực lượng của địa phương.
Rồi cũng đã cơi nới lên rồi.
Tức là bây giờ về người thì yên tâm.
Còn về cơ sở vật chất.
Thì bà con nhà thì cũng toàn là nhà tạm không thôi.
Tức là bây giờ thì anh em mình.
Chỉ có mỗi cái việc là đi vô đây.
Là tuyên truyền.
Nói với bà con là.
Các cầu dao.
Điện là quan trọng.
Theo bản tin cảnh báo triều cường.
Do Đài khí tượng thủy văn thành phố Cần Thơ.
Mực nước đo tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu.
trên mức báo động 3 27 m.
Dự báo trong 3 ngày tới.
Đỉnh chiều cao nhất tại trạm Cần Thơ.
Có thể lên từ 2,20.
trên mức báo động 3 từ 0,30 đến 0,35 m.
Do đó các địa phương trên địa bàn.
Thành phố Cần Thơ cần chủ động ứng phó.
Với ngập lụt ở vùng trũng thấp và các khu đô thị ven sông.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
ASEAN thúc đẩy hợp tác với.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, Ngân hàng Thế giới WB.
Và Liên Hợp Quốc.
Thành phố Palu, Indonesia.
Dần trở lại với cuộc sống.
Thường nhật sau thảm họa thiên tai.
Hội nghị thường niên của.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Ngân hàng Thế giới WB.
Đã khai mạc trên đảo du lịch Bali, Indonesia.
Và kéo dài tới ngày 14 tháng 10 tới.
Mất cân bằng thương mại, biến động thị trường tài chính.
Và xóa đói giảm nghèo.
Là những nội dung chính sẽ được thảo luận.
Trong khuôn khổ hội nghị.
Hội nghị thu hút sự tham dự của 34.000 người.
Bao gồm cả đại biểu chính thức và không chính thức.
Lãnh đạo các ngân hàng trung ương.
Các bộ trưởng tài chính cùng lãnh đạo các doanh nghiệp.
Với chủ đề.
Tranh thủ sự đột phá của công nghệ.
Để định hình các nền kinh tế bao trùm của tương lai.
Hội nghị thường niên ban giám đốc.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Và Ngân hàng Thế giới World Bank lần này.
Sẽ thảo luận các định hướng chính sách.
Biện pháp tranh thủ sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ.
Để phục vụ các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Bên lề hội nghị còn có cuộc họp cấp cao.
Giữa các nhà lãnh đạo của ASEAN.
Theo sáng kiến của Indonesia.
Đây là sự kiện đặc biệt.
Lần đầu tiên được tổ chức theo hình thức hội nghị bàn tròn.
Do Tổng thống Indonesia.
Và Thủ tướng Singapore.
Làm đồng chủ tọa.
Thể hiện sự cam kết của ASEAN.
Về việc hỗ trợ vai trò của IMF, World Bank và Liên Hợp Quốc.
Trong giải quyết các thách thức phát triển.
Xác định các thách thức và cơ hội.
Để thúc đẩy hợp tác giữa các nước ASEAN.
Với Liên Hợp Quốc, IMF và World Bank.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Sẽ tham dự cuộc họp.
Malaysia tiếp tục giảm bớt chi phí.
Đối với dự án cao tốc giao thông công cộng.
Trị giá 14 tỷ đô la Mỹ.
Sau khi Thủ tướng Mohamed.
Đánh giá rằng người tiền nhiệm của ông.
Đã khởi động dự án này.
Với những điều khoản không công bằng.
Bộ Tài chính Malaysia đã cắt giảm.
Khoảng 1,27 tỷ đô la.
Đối với phần hạ tầng nổi của dự án.
Và đồng ý với gói thầu xây dựng.
Mới của tập đoàn MMC Gamuda.
Đối với phần hạ tầng ngầm.
Chính phủ vẫn chưa có thỏa thuận.
Và phần này sẽ được đưa ra.
Trong một gói thầu khác.
Tuyến giao thông công cộng cao tốc.
Được xây dựng nhằm kết nối thủ đô hành chính.
Ở phía bắc của thủ đô Kuala Lumpur.
Kinh phí dự kiến ban đầu của dự án.
vào khoảng 6,7 tỷ đô la.
Nhưng bị đội giá lên tới gần 14 tỷ đô la.
Sau khi có kế hoạch mở thêm.
Một tuyến tới Bandar Malaysia.
Khu vực chính phủ tiền nhiệm.
Muốn phát triển thành một trung tâm giao thông.
Kể từ khi lên nắm quyền.
Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad.
Đã tiến hành xem xét lại nhiều dự án.
Hạ tầng quy mô lớn.
Được ký kết dưới thời cựu Thủ tướng Najib Razak.
Những nỗ lực này.
Nhằm cắt giảm khoản nợ quốc gia.
Hiện đang ở mức khoảng 250 tỷ đô la.
Hơn một tuần.
Sau thảm họa động đất sóng thần.
Người dân ở tỉnh Sulawesi, miền trung Indonesia.
Tạm nén nỗi đau thương mất mát.
Để quay trở lại cuộc sống thường nhật.
Trong khi chính phủ vẫn đang chạy đua.
Để mang điện và nước sạch.
Về với người dân vùng bị nạn.
Không khí nhộn nhịp.
Đã quay trở lại với tiệm cắt tóc.
Của chị Julie Wijaya.
Ở thành phố Palu.
Thủ phủ tỉnh Sulawesi.
Nơi chịu thiệt hại nặng nề nhất bởi thảm họa.
Hoạt động của các cửa hàng được nối lại.
Vào ngày 7 tháng 10.
Khi điện và nước được cấp lại.
Tại một số khu vực trên địa bàn thành phố.
Chị Wijaya chia sẻ rằng.
Chị muốn góp.
Phần đem lại sức sống cho khu dân cư.
Vốn đang chìm trong không khí đau thương.
Sau thảm họa thiên tai.
Tôi cho rằng thay vì đóng cửa tiệm.
Thì chung tay giúp thành phố hồi sinh.
Bằng việc mở cửa tiệm trở lại.
Sẽ tốt hơn nhiều.
Hiện giờ chúng tôi rất cần nước sinh hoạt.
Vì sau một tuần khủng hoảng.
Mọi người có nhu cầu cắt tóc gội đầu rất nhiều.
Đây là lần đầu tiên.
Tôi tới tiệm cắt tóc.
Sau khi thảm họa xảy ra.
Vì nhà tôi không có điện và nước.
Tính đến nay.
Thảm họa vừa qua tại Indonesia.
Đã cướp đi sinh mạng của gần 2.000 người.
Hiện có thông tin cho rằng.
Khoảng 5.000 người chưa rõ tung tích.
Theo báo cáo từ chính quyền.
Tại các làng Balara và Petobo.
Hai địa phương nằm ngay cạnh Palu.
Lực lượng cứu hộ Indonesia.
Sẽ ngừng mọi hoạt động tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Trong thảm họa động đất và sóng thần.
Tại tỉnh Trung Sulawesi.
Từ ngày 11 tháng 10 tới.
Tức 12 ngày sau thảm họa thiên tai.
Triển lãm ô tô Paris 2000.
Mang lại nhiều bất ngờ thú vị.
Khi mà xuất hiện nhiều mẫu xe điện mới và độc đáo.
Hứa hẹn phân khúc xe điện tự lái.
Sẽ là một miền đất màu mỡ.
Trong bối cảnh các hãng xe hơi.
Tiếp tục chạy đua để đáp ứng.
Những hạn chế nghiêm ngặt của Liên minh châu Âu.
Về mức xả thải co hai.
Sẽ chính thức có hiệu lực.
Việc Audi và Mercedes.
Trình làng mẫu SUV.
Chạy bằng điện trong sự kiện triển lãm ô tô lần này.
Chỉ một thời gian ngắn.
Sau khi Ferrari tuyên bố.
Một kế hoạch đầy tham vọng.
Lấn sân sang phân khúc xe điện.
Thì rất nhiều người tiêu dùng.
Hoàn toàn có thể bị thuyết phục.
Bởi những gì mà các nhà sản xuất làm được.
Tạo ra những mẫu xe điện.
Hoàn toàn có thể cạnh tranh với xe truyền thống.
Tuy nhiên, việc chuyển đổi sang phân khúc xe điện.
Sẽ đòi hỏi chi phí lớn hơn nhiều.
So với các sản phẩm xe truyền thống.
Giới phân tích dự báo.
Giá của xe điện sẽ không thể xuống mức cạnh tranh.
Cho tới năm hai nghìn hai mươi.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.